Tỉnh ủy Nghệ An tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng, 15 tháng 10 năm 1930, 15 tháng 10 năm 2020 và biểu dương điển hình dân vận khéo Nghệ An giai đoạn
Phát biểu tại buổi lễ, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương Nguyễn Lam cho rằng phong trào thi đua dân vận khéo cả nước nói chung và ở Nghệ An nói riêng đã có bước đột phá quan trọng.
Nét nổi bật nhất là cả hệ thống chính trị đã nhận thức đúng đắn, đầy đủ mục đích, yêu cầu, ý nghĩa và tầm quan trọng của phong trào thi đua dân vận khéo.
Từ nhận thức đúng sẽ có nhiều cách làm hay, sáng tạo và hiệu quả để phát hiện, xây dựng và nhân rộng các mô hình điển hình dân vận khéo.
Dịp này, 10 tập thể và 10 cá nhân đã được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An tặng bằng khen vì đã có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua dân vận khéo tỉnh Nghệ An giai đoạn 2016-2020. Ban dân vận.
Tỉnh Nghệ An vinh danh 39 tập thể và cá nhân điển hình dân vận khéo tỉnh Nghệ An giai đoạn hai nghìn.